Sẽ là dịp để các em học hỏi được rất nhiều điều hay, trưởng thành hơn và biết trân trọng những giá trị về văn hóa dân tộc. Để làm được điều này thì trong một vài